Trong lúc các bạn sinh viên ra trường đang loay hoay với việc tìm việc làm.
Thì ngay sau khi tốt nghiệp đại học, chị Nguyễn Thị Phượng ở thôn Trung Sơn.
Xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam không xin việc làm mà quyết định về quê.
Đầu tư khởi nghiệp từ nghề nuôi dúi núi và mỗi năm thu về hàng trăm triệu đồng.
Không chỉ đầu tư nuôi dúi tại gia đình, chị Phượng còn tạo ra mạng lưới vệ tinh.
Và nhận chuyển giao công nghệ bao tiêu sản phẩm cho 30 hộ chăn nuôi dúi.
Ở khắp các địa phương từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trong quá trình học tập và tìm hiểu, chị Nguyễn Thị Phượng ở thôn Trung Sơn.
Xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, Quảng Nam đã nhận ra tiềm năng kinh tế lớn của con rúi.
Nên sau khi ra trường, chị mua một cặp dúi về nuôi thử nghiệm.
Chỉ trong vòng 8 tháng, hai con dúi này đã đẻ được 6 con.
Với quyết tâm làm giàu từ con rúi, Phượng đã đầu tư mở rộng chuồng trại.
Mua thêm con giống và tăng quy mô phát triển đàn rúi.
Đến nay, số lượng dúi tại chuồng của chị luôn duy trì ở mức hơn 100 con.
Mỗi năm chị thu được hơn 200 triệu đồng từ nuôi dúi. Trong thời gian tới thì tôi cũng mong muốn rằng cái mô hình của mình được mở rộng theo hướng thương phẩm, có nghĩa là đầu tư cho những cái hộ mà có nhu cầu nuôi, mong muốn được nuôi thì sẽ hợp tác với nhau, sẽ tạo thành một cái gọi là cái tổ hợp tác để tạo đầu ra thương phẩm lâu dài.
Thức ăn chủ yếu của dúi là cây, lá rừng, mía nên quá trình nuôi rất thuận lợi.
Để có nguồn giống ổn định, chị Phượng hình thành một cơ sở nuôi dúi sinh sản.
Đặc biệt để tránh dịch bệnh.
Khi mới nuôi, việc tìm kiếm thị trường tiêu thụ gặp nhiều khó khăn.
Nhưng đến nay, thịt dúi núi của chị đã được nhiều nhà hàng lớn nhỏ.
Tại miền Nam ưa chuộng, thu mua với số lượng lớn.
Hình chăn nuôi dưới thì đóng vai trò rất quan trọng.
Trong cái việc mà phát triển kinh tế của hộ gia đình.
Góp phần làm tăng thu nhập cho các hộ.
Và đồng thời là giải quyết được công ăn việc làm cho số lao động tại địa phương.
Tuy nhiên thì để mà nhân rộng trên địa bàn xã.
Cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Là vì thứ nhất là đầu ra.
Thứ hai nữa là quy trình kỹ thuật.
Vì thực tế là các hộ nuôi này thì nuôi theo tự phát.
Chúng ta chưa có tác động vào.
Và trong thời gian tới.
Thì sở cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu đầu tư.
Để phát triển các mô hình này nhằm là nhân rộng trên các hộ.
Nghề nuôi dúi thì trước mắt là họ mới nuôi ở giai đoạn bước đầu.
Và nếu như mô hình này nó phát triển nhiều hơn nữa.
Mà nó có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Thì chúng tôi hãy giữ lấy nguồn giống này lại.
Và cung cấp cho một số hộ.
Lân cận ở trong vùng để phát triển mô hình này rộng hơn.
Tôi là rất ủng hộ cho bà con nuôi.
Vì thứ nhất là để tạo công ăn việc làm cho bà con.
Giảm nghèo bền vững.
Thứ hai nữa là tạo cái thu nhập kinh tế cho người dân.
Mong muốn chúng tôi là ưng là nhân ra diện rộng nhiều hơn nữa.
Tiếp tục khâu tuyên truyền vận động.
Cung cấp cho người ta cái tài liệu có liên quan đến khoa học kỹ thuật.
Về nuôi nhím và nuôi dúa.
Việc khởi nghiệp của chị Nguyễn Thị Phượng.
Không chỉ giúp gia đình nâng cao thu nhập.
Mà chị còn chuyển giao giống.
Hướng dẫn kỹ thuật với bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Cho hơn 30 hộ dân chăn nuôi dúi.
Ở khắp các địa phương từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Có thể nói, đây là một tấm gương tiêu biểu.
Cần được biểu dương, quan tâm hỗ trợ của các cấp.
Nhằm giúp cho sinh viên ra trường.
Có thêm cơ hội khởi nghiệp, tìm việc làm.
Đồng thời giúp gia đình tăng thu nhập.
Cải thiện cuộc sống và tạo ra sản phẩm.
Có giá trị cho xã hội.